Huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai là huyện vùng biên giáp với Campuchia, nơi trải đầy trên địa bàn rộng, dân cư sống không tập trung.
Nên công tác triển khai vận động thanh niên đến tuổi lên đường nhập ngũ gặp không ít khó khăn.
Tuy vậy, những năm gần đây, nhờ phát huy vai trò già làng tại các cộng đồng dân cư.
Ban chỉ huy quân sự huyện đã đạt 100% chỉ tiêu, bảo đảm kế hoạch cấp trên giao.
Gia đình anh Siêu Báo, làng Sơn, xã Gia Nan, những ngày này đang rộn ràng khi có sự hiện diện của lực lượng dân quân tự vệ.
Đội ngũ này được Ban Chỉ huy quân sự xã điều động, hỗ trợ giúp đỡ gia đình Siu Báo lập nốt mái nhà trước khi anh lên đường nhập ngũ.
Siêu Báo là một trong 145 thanh niên được gọi nhập ngũ trong năm nay.
Được trở thành một chiến sĩ là niềm vinh dự của em và gia đình.
Em sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ, học tập, rèn luyện nghiêm túc ở môi trường quân đội.
Anh Siêu Báo là lao động trụ cột của cả nhà, bởi vậy ban đầu cha mẹ anh còn nhiều băn khoăn khi con nhận lệnh nhập ngũ.
Tuy nhiên, nhờ sự vận động, giải thích tận tình của già làng, cha mẹ anh đã yên tâm cho con mình lên đường làm nhiệm vụ.
Nhiều năm qua, nhờ phối hợp chặt chẽ với chính quyền xã cùng sự tham gia tích cực của già làng, trưởng bản.
Các xã trên địa bàn huyện luôn bảo đảm chỉ tiêu tuyển quân đạt.
100%. Trong làng không có trốn nghĩa vụ quân sự, mấy người thanh niên theo già làng về họp, rồi nghe lệnh nhập ngũ lên xã chọn người nào thì nhất trí đi thôi.
Ban chỉ huy quân sự huyện đã phối hợp chặt chẽ với mặt trận, ban dân vận và đoàn thanh niên phụ nữ của huyện cũng như của xã.
Thì làm tốt công tác tuyên truyền vận động kết hợp với già làng.

Đó là kết quả của quá trình tuyên truyền của những người có uy tín, kết hợp thực hiện tốt chính sách hậu phương, quân đội.
Tạo sự đồng thuận, yên tâm cho con em sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.